Ubnd tp Hồ Chí Minh đã có văn bản gửi các sở ngành quận huyện về việc tăng cường các biện pháp phòng chống sạt lở bờ sông, kênh rạch trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân tp Hcm yêu cầu các chủ đầu tư khẩn trương đẩy nhanh tiến độ lập, thẩm định, phê duyệt, sớm triển khai thi công các dự án kè phòng.
Chống sạt lở thuộc thẩm quyền của đơn vị làm chủ đầu tư.
Cố gắng phấn đấu sớm hoàn thành để đưa vào sử dụng nhằm phát huy hiệu quả phòng, chống sạt lở, bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản của người dân.
Mặt khác, Ủy ban nhân dân tp Hcm đã giao Ủy ban nhân dân các quận huyện tăng cường kiểm tra, kiên quyết xử lý các trường hợp xây dựng công trình, nhà ở.
Lấn chiếm hành lang bảo vệ bờ sông, kênh rạch để đảm bảo an toàn hệ thống công trình chống sạt lở.